Kỳ nghỉ Tết đã kết thúc nhưng thời tiết đẹp ở miền Bắc sẽ tiếp tục nối dài sang những ngày làm việc đầu tiên của năm Đinh Dậu.
Với miền Trung thì thời tiết các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khá tương đồng với miền Bắc.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa nhỏ ngắt quãng, còn khu vực Nam Bộ khả năng chiều tối sẽ xảy ra mưa rông.
Dự báo hôm nay ngày mùng 2 tháng 2, các tỉnh thành từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa ngắt quãng.
Riêng Đà Nẵng, Khánh Hòa khả năng có nơi mưa vừa với lượng mưa trên 15 mm.
Một khu vực khác có khả năng mưa trong ngày mùng 2 tháng 2 là Nam Bộ.
Mưa rào và rông sẽ tập trung về chiều và tối, trong cơn mưa rông có thể đi kèm tố, lốc và gió giật.
Từ sáng đến chiều thời tiết chủ đạo là tạnh ráo, nắng dịu, nhiệt độ cao nhất toàn miền dao động từ 29 tới 32 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo, ngày và đêm nay, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 tới 3 mét.
Vùng biển ngoài khơi từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 1,5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, sẽ có mưa rào và dông kèm gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.